Cơ quan tố tụng tỉnh Hòa Bình xác định vào thời điểm năm 2016, ông Nguyễn Đồng với cương vị Chánh Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình là người chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo thực hiện dự án xây dựng hội nghị trực tuyến của Tỉnh ủy Hòa Bình đã có vi phạm gây hậu quả thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền là hơn 6,2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm 1. Đỗ Hữu Tiệp, trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình. 2. Trần Mạnh Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần PTC Việt Nam. 3. Đặng Việt Cường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư PNT. 4. Nguyễn Xuân Thiện, Giám đốc kinh doanh Công ty Cổ phần Đầu tư PNT. 5. Nguyễn Việt Cường, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Phát triển Bưu điện Hà Nội. 6. Nghiêm Xuân Dũng, Giám đốc. 7. Đào Tiến Dũng, cộng tác viên Công ty trách
Toán định giá và tư vấn tài chính Việt Nam. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bị yêu cầu dừng xe vì vượt đèn đỏ, Phạm Thanh Hải không chấp hành hiệu lệnh mà còn chống trả khiến một cán bộ công an bị thương. Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ. Phạm Thanh Hải sinh năm 1998, trú tại.
7, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên. Ngày 3 tháng 3, Hải điều khiển xe ô tô vượt đèn đỏ nhưng không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng công an mà còn cho xe lùi lại phía sau đè hỏng xe mô tô công vụ và làm hỏng máy quay phim của tổ công tác, khiến một cán bộ công an bị thương. Ngay sau đó, đối tượng đã bị khống chế đưa về cơ quan công an. Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ và còn có thêm hành vi cố ý gây thương tích, nhóm 6 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam. Trước đó, khuya ngày 1 tháng 3, 6 đối tượng Trần Văn Tuấn, Trần Văn Trường, Nguyễn Văn Thọ, Nguyễn Văn Lộc cùng chú huyện Tân Phú, tỉnh

Hậu quả, kiểm lâm Triều Văn Hai bị các đối tượng chém trúng vùng tay, đầu.
Phạm Ngọc Tuấn bị chém trúng gò má phải, Lương Văn Bào bị chém ở bàn tay phải.
Còn các kiểm lâm khác bị thương nhẹ. 3 giờ thì các đối tượng đi ra và chúng tôi ập vào khống chế đối tượng. Khi khống chế đối tượng thì.
Nhận được tin báo của trạm kiểm lâm cơ động vườn quốc gia.
Công an huyện Tân Phú đã huy động lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên tổ chức truy bắt nhanh nhóm đối tượng manh động trên.
Thu giữ một con heo rừng, một con nai, một con treo, một con chồn hương đã chết.
Một súng tự chế, ba con dao và hai bình xịt hơi cay. Bọn em đi ra thì gặp lực lượng kiểm lâm. Sau đó tụi em tung chạy thì Hùng đã bị bắt. Sau đó em dừng lại lấy bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú phối hợp với lại viện kiểm sát và tòa án nhân dân huyện Tân Phú để sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú.
Khuyến cáo người dân là không thực hiện các hành vi săn bắt trái phép tại các cái rừng.
Đây là hành vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Hiện công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin thêm về vụ vận chuyển hơn 18 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam hai bị can là Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ tin báo của người dân đêm 3 tháng 3, Công an huyện An Phú, tỉnh An Giang xác định một số đối tượng đi trên xe ô tô.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Hơn một giờ đồng hồ sau, lực lượng công an phát hiện bắt giữ Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai trên địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú.
Cùng tăng vật khoảng 18,6 kg ma túy được cả hai cùng với một người nữa vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Sau khi về đến huyện An Phú, cả ba đem ma túy lên xe ô tô do Trực thuê trước đó.
Nhưng chưa kịp ra khỏi địa bàn huyện An Phú thì Trực và Lại bị bắt giữ.
Lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại trong vụ án này.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Hai vợ chồng Lê Văn Kỷ và Võ Thị Trinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam về các hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tháng 4 năm 2021, Kỷ và vợ cầm cố thửa đất hơn 42.000 m2 lấy 800 triệu đồng.
Bằng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của thửa đất nuôi trồng thủy sản và thửa đất gia đình đang sinh sống.
3 tháng sau, cả hai mượn lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, thửa nuôi trồng thủy sản đem thế chấp ngân hàng vay 800 triệu đồng.
Sau đó làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng chính thửa đất này đưa lại cho nạn nhân, đem cầm cố và nhận thêm 500 triệu đồng.
Mọi việc chót lọt, hai đối tượng tiếp tục mượn lại nạn nhân giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất còn lại.
Do nghi ngờ, nạn nhân đi xác minh thì phát hiện giấy tờ trên là giả, đồng thời xác thực thửa đất này đã được chuyển nhượng với giá hơn 1,6 tỷ đồng.
Năm đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá trên mạng quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Các đối tượng đều trú tại huyện Madrak. Qua trang bóng88.com, các đối tượng giao dịch cá độ bóng đá với số tiền khoảng 1 tỷ đồng mỗi ngày.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật chứng, sổ sách cùng các công cụ phương tiện mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
với hành vi hủy hoại tài sản và tài sản các đối tượng đều được giải quyết
Công cộng, 20 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Do mâu thuẫn, Nguyễn Ngọc Kha đã rủ hàng chục thanh niên mang theo gậy gộc, đá và dao tự chế tìm nhóm Ngô Đình Minh.
Cả hai ném hung khí qua lại gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra, nhóm của Kha còn sử dụng gạch đá, gậy bóng chày đập phá cửa chính, cửa sổ và cửa thông gió của 7 nhà dân bên đường.
Đã kéo theo sự gia tăng của các loại tội phạm tại địa bàn giáp danh ở Quảng Ninh.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó đẩy mạnh phối hợp với công an các địa phương lân cận trong việc trao đổi thông tin, kịp thời nắm bắt hoạt động của các đối tượng phạm tội. Mới đây, khoảng 40 thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe máy với tốc độ cao, mang theo hung khí như gậy, dao, phớ, vỏ chai thủy tinh từ thành phố Hải Phòng di.

Huyện Thủy Nguyên và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng kịp thời ngăn chặn không để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
thưa quý vị hạ tầng giao thông phát triển đồng bộ nhất là từ khi tuyến cao tốc hải phòng kịp thời ngăn chặn
Cạnh đó thì các loại tội phạm khác như về ma túy rồi về xuất nhập cảnh trái phép, buôn bán hàng cấm cũng lợi dụng cái tuyến đường cao tốc này không được kiểm soát chặt chẽ như cái quốc lộ 18 ngày xưa để lợi dụng hoạt động phạm tội.
Từ tình hình thực tế này, Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình, quản lý địa bàn, hệ loại đối tượng, phát hiện, ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các đối tượng từ nơi khác đến.